Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án sản xuất, mua bán hơn 9,4 triệu quyển sách giả.
Đối với 36 bị cáo về các tội sản xuất, buôn bán hàng giả, nhận hối lộ, môi rời hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vụ án liên quan đến công ty in và văn hóa truyền thông Hà Nội, công ty Phú Hưng Phát, đội quản lý thị trường số 17 Hà Nội và Tổng cục Quản lý thị trường.
Trong số 36 bị cáo của vụ án này có cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường Trần Hùng bị xét xử về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, từ đầu năm 2021 cho đến tháng 6 năm 2021, Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát, cùng nhóm đặt in, nhập kho hơn 9,4 triệu quyển sách giả các loại của nhà xuất bản Giáo dục.
Với tổng trị giá theo giá in trên bìa sách là hơn 260 tỷ đồng.
Nhóm của Thuận đã tiêu thụ hơn 6,3 triệu quyền, còn 3 triệu quyền chưa kịp bán.
Thì bị công an thu giữ. Tổng số thu lời bất chính là hơn 30 tỷ đồng.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan điều tra phát hiện năm 2020, Thuận đã bị đội quản lý thị trường số 17 phối hợp với tổ 304 do bị cáo Trần Hùng làm tổ trưởng kiểm tra thu giữ hơn 27.000 quyển sách giả.
Vụ việc đủ dấu hiệu chuyển cơ quan điều tra giải quyết.
Nhưng bị cáo Hùng đã chỉ đạo Cục Quản lý Thị trường Hà Nội và đội quản lý thị trường số 17 xử lý hành chính.
Bị cáo Hùng đã nhận 300 triệu đồng.
Từ việc này. Dự kiến phiên tòa diễn ra trong một tuần.
Một vụ hỏa hoạn vừa xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay tại hộ nhà ở kết hợp với kinh doanh xe đạp, xe máy điện Ánh Dương ở thôn Ngãi Cầu, xã An Khánh, huyện Hoài Đức, Hà Nội, khiến cho ba người trong cùng gia đình tử vong.
Vào khoảng 2 giờ 7 phút ngày 19 tháng 7, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố.
Hà Nội nhận được tin báo cháy nhà ở kết hợp với kinh doanh xe đạp, xe máy điện Ánh Dương có địa chỉ trên đã nhanh chóng điều 8 xe chữa cháy của đội.
Cứu hộ cứu nạn khu vực 4, hai xe chữa cháy của công an huyện Hoài Đức, hai xe chữa cháy của công an quận Hà Đông, hai xe chữa cháy công an huyện Quốc Oai cùng với hơn 50 cán bộ chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau thời gian tích cực triển khai các phương án chữa cháy, đến khoảng 3 giờ 2 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt, lực lượng chữa cháy đã khống chế và bảo vệ không để cháy lan ra các nhà dân xung quanh.
Các lực lượng chức năng đang tập trung điều tra, làm rõ nguyên nhân và khắc phục hậu quả của vụ cháy.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông lật xe ô tô khách tại đèo Khánh Lê trên quốc lộ 27C khiến cho 4 du khách người Trung Quốc tử vong và 9 người bị thương.
Và sáng nay ngày 19 tháng 7, đại diện Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cùng lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa và đại diện lãnh sự quán Trung Quốc tại thành phố Hồ Chí Minh đã đến bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa để thăm hỏi và động viên nạn nhân trong vụ tai nạn.
Và cũng theo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khánh Vĩnh, lời khai ban đầu của tài xế Hồ Ngọc Hưng cho biết, nguyên nhân xe khách bị lật là do mất phanh trên chặng đường hơn 3 km khi đang xuống dốc.
Theo đó, tại thời điểm xảy ra vụ tai nạn, trên xe khách có 24 người, trong đó có một tài xế, hai hướng dẫn viên người Việt và 21 du khách người Trung Quốc.
Bốn người tử vong trong vụ tai nạn được xác định đều là du khách quốc tịch Trung Quốc và hiện công an huyện Khánh Vĩnh cũng đã tạm giữ xe khách để trưng cầu giám định an toàn kỹ thuật.
Kết quả test nhanh tài xế xe khách không có nồng độ cồn và âm tính với ma túy. Thời hạn kiểm định an toàn xe khách còn hiệu lực đến ngày 27.
Tháng 7. Trích xuất dữ liệu thiết bị giám sát hành trình cho thấy thời điểm.
Cuối cùng lúc 14 h 47 chiều ngày 18 tháng 7, xe khách nêu trên vận hành với tốc độ 45 km trên giờ tại đoạn đường cho phép tốc độ tối đa là 50 km trên giờ.
Và như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, đoàn du khách Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Tp Hcm ngày 17 tháng 7 và đi thành phố Đà Lạt trong ngày. Đến khoảng 15 h 20 chiều ngày 18 tháng 7 thì xảy ra tai nạn khi đang từ Đà Lạt xuống Nha Trang.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai, tính đến trưa ngày hôm nay, mưa kèm với rông lốc đã làm một người chết, ba người bị thương và gây nhiều thiệt hại.
Mưa lớn và rông lốc đã làm cho một người chết do sập nhà chờ tại bến cảng An Sơn, huyện Kiến Hải, tỉnh Kiên Giang.
Ba người bị thương cũng ở tỉnh Kiên Giang. Mưa và dông cũng làm 221 nhà bị sập hư hỏng, 661,3 hecta lúa, hoa màu bị thiệt hại, 15,13 hecta ao cá bị vỡ.
Trăm con da cầm bị nước lũ cuốn trôi, 13 điểm giao thông bị sạt lở, một cống thoát nước bị sạt lở.
mưa lớn vào sông lốc đã làm cho một người chết do sập nhà trờ tại bến cảng an sơn huyện kiến hải tỉnh kiên giang

Kỳ thi đánh giá năng lực nên thí sinh quen với dạng thức đề thi, chủ động trong việc ôn tập nên điểm thi cải thiện rõ rệt so với năm 2022.
Qua phân tích phổ điểm cho thấy có trên 50% thí sinh đạt khoảng 50 điểm trở lên, thang điểm 100, đặc biệt có nhiều thí sinh sát với điểm tuyệt đối ở phần tự luận. Trên cái cơ sở cái dữ liệu cái.

Cái kỳ thi đánh giá, do đó các em, các thí sinh cũng đã phần nào nắm và hiểu được các dạng thức của đề thi. Rồi thì chúng tôi năm nay cũng đã đưa lên trên phương tiện thông tin đại chúng, trên mạng ấy, rất nhiều những cái đề để các em có cái thời gian để tập dượt làm những cái đề đó. Nên chính vì vậy các em đã làm quen và năm nay.
Cái kết quả thi tương đối tốt. Để tra cứu điểm thi của Bộ Công an, thí sinh có thể tra cứu trên website các trường, học viện công an nơi mình đăng ký dự thi hoặc tổng đài tuyển sinh với đầu số 1900 01.
Điểm xét tuyển vào các trường công an là tổng điểm của 3 môn thi tốt nghiệp trung học phổ thông thuộc tổ hợp xét tuyển tỷ lệ 40% và điểm bài thi đánh giá của Bộ Công an được quy về thang điểm 30, tỷ lệ 60%, làm tròn đến hai chữ số thập phân.
Cộng với điểm ưu tiên khu vực, ưu tiên đối tượng.
Quy chế của Bộ Giáo dục và Đào tạo, điểm thưởng theo quy định của Bộ Công an.
Và dự kiến là trong ngày 25 tháng 7 năm 2023 ấy, thì chúng tôi sẽ công bố cái điểm sàn để các em xác định được cái điểm của các em nằm ở mức nào để có thể đăng ký vào các trường Công an Nhân dân, hoặc là dựa trên cái điểm thi tốt nghiệp của em ấy thì có.
Thể đăng ký vào các trường đại học mà các em mong muốn tham gia học tập.
các em có thể đăng ký vào các trường đại học mà các em mong muốn tham gia học tập
Thí sinh dự thi đánh giá năng lực của Bộ Công an đã biết điểm thi của mình, có buồn, có vui, dựa vào kết quả thi, các em có thể điều chỉnh nguyện vọng của mình.
Còn đối với thí sinh có mong muốn phúc khảo bài thi sẽ nộp đơn xin phúc khảo tại các trường, học viện công an nơi đăng ký dự thi bắt đầu từ ngày 18 tháng 7 cho đến 17 giờ ngày 22 tháng 7.
Trong ngày 19 tháng 7, Bộ Công an phối hợp Tỉnh ủy Bình Dương tổ chức hội nghị trao đổi kinh nghiệm xây dựng mô hình đội công nhân xung kích tự quản và an ninh trật tự.
Trong doanh nghiệp. Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, cùng đồng chí Lê Hoàng Thao, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Bình Dương đồng chủ trì hội nghị.
Ngày 7 tháng 3 năm 2018, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương đã ra quyết định xây dựng đề án thành lập đội công nhân xung kích tự quản và an ninh trật tự tại doanh nghiệp.
Đây là một tổ chức tự nguyện của người lao động, có vai trò quan trọng trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đội công nhân xung kích được công an hướng dẫn về pháp luật và nghiệp vụ.
Hiện tại tỉnh Bình Dương đã có 1.021 đội công nhân xung kích tự quản và an ninh trật tự tại các doanh nghiệp, với hơn 20.000 thành viên tham gia.
Từ ngày thành lập đến nay, đội công nhân xung kích trên địa bàn tỉnh Bình Dương đã tuần tra canh gác bảo vệ gần 10.000 lượt ở các doanh nghiệp.
Cung cấp hơn 3 tin báo có giá trị, từ đó giúp công an giải quyết gần 1.200 vụ việc.
Các đội này không chỉ đóng góp vào việc xây dựng môi trường làm việc ổn định trong doanh nghiệp.

100% vốn đầu tư nước ngoài, các đồng chí cũng đã xây dựng được những cái đội như thế này. Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Lê Hoàng Thao, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Bình Dương cho biết.
Xây dựng các đội công nhân xung kích tự quản và an ninh trật tự được thực hiện dựa trên mối quan hệ hài hòa.
Giữa chính quyền, doanh nghiệp và công nhân với ba lợi ích chính.
Đội công nhân xung kích đóng vai trò quan trọng trong việc cung cấp thông tin về an ninh trật tự cho công an.
Theo Ban Chỉ huy dự án Vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh, tính đến nay, các địa phương trên địa bàn thành phố đã bàn giao 91,7% mặt bằng.
Cho chủ đầu tư thực hiện dự án này đạt 374 hectare trên tổng số 410 hectare.
Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn bàn giao 100% mặt bằng.
Ubnd huyện Củ Chi đã bàn giao gần 98% mặt bằng, đạt 63 trên 65 hectare.
Huyện Bình Chánh bàn giao hơn 94% mặt bằng, đạt 137 trên 145 hectare.
Và thành phố Thủ Đức bàn giao hơn 74% mặt bằng, đạt 74 trên 99 hectare.
Dự kiến đến trước ngày 31 tháng 12 năm nay, các địa phương sẽ bàn giao 100.
Mặt bằng cho chủ đầu tư thực hiện dự án theo đúng tiến độ.
Trước đó, Ban chỉ đạo bồi thường hỗ trợ tái định cư đã họp bàn về một số vướng mắc liên quan.
Đến bồi thường, hỗ trợ tái định cư của dự án vành đai ba.
Trên cơ sở báo cáo của Sở Tài nguyên và Môi trường và ý kiến thảo luận của các thành viên dự họp.
Ban chỉ đạo đã thống nhất về tiến độ sửa chữa căn hộ tái định cư, phục vụ công tác bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư của dự án vành đai ba.
Thưa quý vị, khi việc xem bói biến tướng trở thành hành vi mê tín dị đoan.
Với những tác động tiêu cực đến đời sống xã hội.
Thì việc mê tín này được xem là vi phạm pháp luật và có thể bị xử phạt hành chính, xử lý hình sự.
Mới đây, trường hợp cô Đồng ở tỉnh Hải Dương lợi dụng TikTok và Facebook để xem số mệnh.
Dự đoán về công việc, tình duyên, gia thế đã bị xử phạt vi phạm hành chính 7,5 triệu đồng.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin cổ suý các hủ tục, mê tín dị đoan.
Dâm ô, đồi trụy, không phù hợp với thuần phong, mỹ tục của dân tộc.
Với lời khuyên đúng nhận sai cãi, đồng thời yêu cầu gỡ bỏ các video.
Thông tin cổ suý các hành vi vi phạm pháp luật.
Đối với cái hành vi mà chỉ có cung cấp và chia sẻ thôi.
Thì chúng ta sẽ có thể căn cứ vào cái nghị định số 15 năm 2020.
Nghị định của Chính phủ ngày 3 tháng 2 năm 2020.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Thì chúng ta sẽ căn cứ vào điểm B khoảng 1 điều 101.
Đối với những hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp.
Chia sẻ thông tin cổ súy hủ tục, mê tín dị đoan, dâm ô, đồi trụy.
Không phù hợp với thuần phong mỹ tục.
Thì chúng ta sẽ bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Vẫn sẽ có một cái biện pháp khắc phục hậu quả tiếp theo.
Đó là buộc gỡ bỏ thông tin sai sự thật.
Ở góc độ pháp luật, Điều 320 Bộ Luật Hình sự năm hai nghìn mười năm.
Quy định về tội hành nghề mê tín dị đoan như sau.
Người nào dùng bói toán, đồng bóng hoặc các hình thức mê tín dị đoan khác.
Đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi này hoặc đã bị kết án về tội này.
Chưa được xóa án tích mà còn vi phạm thì bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 đến 3 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
Làm chết người, thu lợi bất chính 200 triệu.
Đồng trở lên, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh, trật tự, an toàn xã hội.
Người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tiền từ sáu đến ba năm

bên cạnh đó mỗi cá nhân người dân cũng cần trang bị cho mình những trị thức
Tù là lên đến 10 năm. Bên cạnh đó, mỗi cá nhân người dân cũng cần trang bị cho mình những tri thức, kỹ năng.
Sống, vốn hiểu biết cần thiết để nhận diện, phân biệt được bản chất thật của những câu chuyện.
Để tránh bị đối tượng xấu lừa đảo.
Quan trọng hơn là cần nhận thức rõ ràng mê tín dị đoan là hiện tượng tiêu cực.
Cần phải bài trừ khỏi đời sống xã hội.
Cần phải có sự chung tay giữa cơ quan nhà nước, các đơn vị quản lý.
Cũng như là bản thân những anh chị phụ trách quản lý các kênh.
Hoặc là thậm chí là nội bộ giảng viên, giáo viên, học sinh, vân vân.
Để chi? Để mình làm thứ nhất là trong sạch, lành mạnh hóa cái thông tin ở trên mạng.
Giúp tiếp cận được nhiều đối tượng đúng mục đích và đạt được cái mục tiêu cao nhất.
Và cái thứ hai, khi mà mình làm tốt điều đó thì mình cũng ngăn chặn được những cái thông tin xấu.
Những kẻ núp bóng hay là những cái người lợi dụng để tuyên truyền hoặc là gây ra những cái thông tin nhiễu.
Ảnh hưởng đến người dùng.
Luật An ninh mạng năm 2018 nghiêm cấm việc sử dụng không gian mạng.
Để hoạt động tệ nạn.
Xã hội, phá hoại thuần phong, mỹ tục của dân tộc.
Đạo đức xã hội, sức khỏe của cộng đồng.
Ngoài việc bị xử phạt vi phạm hành chính, các đối tượng hành nghề bói toán.
Còn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Mỗi người dân cần trang bị cho mình tư duy sống tích cực.
Có hành động đúng đắn và lối sống lành mạnh.
Nhìn nhận đúng bản chất các hoạt động tâm linh.
Không tin theo bói toán vô căn cứ khiến tâm trí mê muội và tiền mất tật mang.
Bên cạnh đó, người dân cần nâng cao cảnh giác, không tin.
Không nghe theo lời các đối tượng hành nghề mê tín dị đoan.
Khi có vấn đề khó khăn cần giải quyết về sức khỏe, tâm lý, tình cảm.
Nên đến các cơ quan chức năng, các chuyên gia tâm lý, nhà khoa học.
Để khám và điều trị, tư vấn, tránh trở thành nạn nhân.
Cho các đối tượng lợi dụng chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ việc hành hung bác sĩ của Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Thành phố Hồ Chí Minh trong chiều 19 tháng 7.
Công an quận Bình Thạnh cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Cấm rời khỏi nơi cư trú đối với Đào Quốc Bảo, sinh năm một nghìn chín trăm.
Về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Khoảng 21 h ngày 27 tháng 7 năm 2022, Đào Quốc Bảo đưa con gái đến khoa cấp cứu.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định cấp cứu vì bị hóc xương cá.
Sau đó con gái của Bảo được bác sĩ thăm khám, làm hồ sơ chuyển đến khoa tai mũi họng.
Bảo cùng con gái ngồi chờ khoảng 10 phút thì đến hỏi bác sĩ Phạm Hoàng Thiên.
Là trưởng ca trực khoa cấp cứu.
Lúc này bác sĩ Thiên giải thích tình trạng của con gái Bảo ổn, không ảnh hưởng đến tính mạng.
Nên chờ bác sĩ khoa tai mũi họng thăm khám.
Không đồng tình với lời giải thích của bác sĩ Thiên, Bảo lớn tiếng chửi nhục mạ.
Buộc bác sĩ Thiên phải lập tức cấp cứu, điều trị ngay cho con gái mình.
Bị từ chối yêu cầu này, Bảo đã dùng tay bóp cổ xô té ngã, dọa đánh chết bác sĩ Thiên.
Mặc dù nhiều người đã can ngăn. Hành.
Vi này của Bảo làm gián đoạn sự hoạt động bình thường của khoa cấp cứu Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Xúc phạm danh dự nhân phẩm của bác sĩ Thiên.
Công an quận Bình Thạnh nhận định hành vi của Bảo được dư luận quan tâm lên án.
Nghi ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trực tự an toàn xã hội nên tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Bảo về tội danh gây rối trật tự công cộng.
Quyết định được Viện Kiểm sát Nhân dân quận Bình Thạnh phê chuẩn.
Tiếp tục với những thông tin giáo dục văn hóa đáng chú ý khác.
Hệ thống trường trung học cơ sở, trung học phổ thông Nguyễn Khuyến và Lê Thánh Tông, tp hcm.
Có ba học sinh là thủ khoa kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó 2 thủ khoa toàn quốc và một thủ khoa của tp hcm.
Ba học sinh tại thành phố Hồ Chí Minh là thủ khoa, gồm có thí sinh Vũ Hoàng Lương Huy là thủ khoa khối A1.
Toàn quốc với 29,8 điểm, thí sinh Trần Nguyệt Hằng, thủ khoa khối A toàn quốc với 29,35 điểm.
Thí sinh Châu Khánh Hưng, thủ khoa khối B của thành phố Hồ Chí Minh với 29,55 điểm.
Theo dữ liệu điểm thi của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, năm nay.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục dẫn đầu cả nước với môn tiếng Anh.
Trong đó, số thí sinh đạt điểm trên trung bình chiếm khoảng 81% tổng số thí sinh dự thi.
Với môn toán, mức điểm nhiều thí sinh đạt nhất là từ 6,4 đến 8,2.
Còn với môn ngữ văn là từ 6 đến 7,5 điểm.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Thế Tuấn.
Trú tại phường Nam Hồng, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Võ Trọng Huy chú tại xã Quang Vĩnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Khám xét nhà các đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều chứng minh nhân dân giả.
Các thẻ ngân hàng, thẻ sim 4G, giấy tờ ghi chép thông tin các tài khoản ngân hàng và mật khẩu.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 5 năm 2023 đến tháng 7 năm 2023.
Nguyễn Thế Tuấn và Võ Trọng Huy làm chân rết đã sử dụng giấy chứng minh nhân dân giả.
Đến các trụ sở ngân hàng trên địa bàn tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa tiến hành lập các tài khoản ngân hàng mạo danh.
Sau khi sử dụng chứng minh nhân dân giả, lập được tài khoản mạo danh ở các ngân hàng.
Các đối tượng bán thông tin kèm mật khẩu đăng nhập, mã OTP cho đối tượng khác với giá từ 1 triệu đồng cho đến 1,5 triệu đồng.
Với thương thức, thủ đoạn này thì hai đối tượng Nguyễn Thế Tuấn và Võ Trọng Huy đã thực hiện được nhiều phi vụ chót lọt, thu lợi với số tiền lớn.
Sau khi mua tài khoản mạo danh từ các chân rết, các đối tượng đã sử dụng các thủ đoạn hách vào tài khoản ngân hàng để chiếm đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra mở rộng.
Mua sản phẩm trị nám chăm sóc sắc đẹp, hàng nghìn người, chủ yếu là phụ nữ, đã trở thành nạn nhân của nhóm đối tượng lừa đảo.
Thủ đoạn của chúng là núp bóng công ty kinh doanh thuốc, thực phẩm chức năng có mạng lưới tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Sau đó tổ chức lừa đảo trên quy mô toàn quốc và nhiều nạn nhân đã bị lừa mất hàng trăm triệu đồng.
Người phụ nữ này làm nghề chạy xe ôm tại Thái Bình.
Trong một lần lên mạng, chị vào trang YouTube kênh Bà Nhàn Chị Nám.
Thấy quảng cáo sản phẩm trị nám hiệu quả, chị đặt mua một gói sản phẩm với giá hơn 2 triệu đồng, với cam kết sau 2 tuần khỏi nám.
Tiếp đó, chị được mời tham gia gói bảo hành 10 năm.
Theo giới thiệu, sau 2 năm sử dụng, chị bán gói sản phẩm vừa mua sẽ được lãi 290 triệu đồng.
Nhóm đối tượng đóng nhiều vai.
Người nói chị nộp tiền kích hoạt gói bảo hành.
Tiền mở thẻ, tiền đặt cọc, tiền thuế, chị đóng tổng cộng 94 triệu đồng. Cứ lấy tiền của tôi, mỗi người thì hai chục, một bên bộ phận là một số tiền khác nhau. Truyền hình như vậy thì ai dám lừa đảo mình nữa, thì cứ nghĩ vậy là tôi đóng tiền thôi. Thì họ cứ bảo là lần này nữa là con xong rồi, lần này nữa là con xong rồi, xong hết rồi là.
Nhóm đối tượng đã lập hơn 120 chi nhánh trong cả nước, dưới dạng công ty lấy tên Visa Group.
Mỗi chi nhánh 7 đến 10 nhân viên.
Các nhân viên tìm kiếm khách hàng và ai mua sản phẩm trị nám.
Sẽ được thông tin rằng họ được hưởng gói bảo hành chữa bệnh trong 10 năm.
Với gói bảo hành này, mỗi tháng khách hàng sẽ được trung tâm Cô Nhàn.
Gửi miễn phí một bộ sản phẩm điều trị nám, tàn nhang có giá trị hơn 1 triệu đồng.
Bị hại chỉ cần sử dụng 2 đến 3 năm là khỏi bệnh.
Số thuốc miễn phí còn lại của các năm, trung tâm Cô Nhàn sẽ giúp bị hại bán ra thị trường.
Với số tiền khoảng từ 100 triệu đồng đến 290 triệu đồng.
Số tiền này bị hại sẽ được hưởng.
Rất nhiều nạn nhân chỉ vì tin vào những lời mời chào này mà đã mất hàng trăm triệu đồng.
Tính từ tháng 1 năm 2023 đến nay, theo trích xuất từ máy tính của các đối tượng.
Đường dây này đã lừa đảo chiếm đoạt 380 tỷ đồng của hàng trăm nạn nhân trên khắp cả nước.
Tham gia vào đây và được là cái gói sản phẩm như thế này với cái số tiền lớn như thế này.
Và bỏ một cái khoản phí ra bằng này nhỏ hơn với cái phí mà cái số tiền mình được hưởng.
Thế nên là bị hại là tin tưởng.
Tôi là phó tổng giám đốc chuyên phụ trách mảng sale của cộng đồng thương mại điện tử Vi Group, chuyên bán sản phẩm sắc ngọc đan.
Trong quá trình tư vấn khách hàng, khi khách hàng dùng không hiệu quả và không muốn mua tiếp.
Thì các bạn nhân viên sale sẽ bắt đầu tư vấn sang gói bảo hành 10 năm.
Để tư vấn gói bảo hành 10 năm thì các bạn sẽ phải đóng giả các vị trí như nhân viên ngân hàng, nhân viên y tế, nhân viên bảo hiểm.
Để yêu cầu khách hàng đóng các khoản tiền từ 3 đến 5 triệu.
Khách hàng dùng khoảng 2 đến 3 năm là sẽ khỏi.
Số sản phẩm miễn phí còn lại sẽ được hứa hẹn bán cho khách hàng khác.
Và trả lại số tiền đó cho khách hàng với trị giá từ 100 đến 300 triệu đồng.
Khi khách hàng không còn khả năng đóng tiền nữa thì các bạn nhân viên sẽ không liên hệ và tư vấn với khách.
Liên quan đến ổ nhóm tội phạm này, đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 11 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ việc cũng là hồi chuông cảnh báo đến người dân, đặc biệt là các chị em phụ nữ.
Cần cảnh giác trước các lời quảng cáo, lời mời chào thông qua mạng xã hội.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Bộ đội biên phòng An Giang đã khởi tố vụ án hình sự về hành vi.
Vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới đối với đối tượng Nguyễn Văn Trọng, sinh năm 1970.
Thường trú tại xã Nhân Mỹ, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Trước đó vào hồi 10 giờ ngày 8 tháng 7.
Tại cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, lực lượng chức năng đã phát hiện trong túi áo khoác.
Và hai túi quần của hành khách Nguyễn Văn Trọng có 76 tờ tiền giấy nước ngoài.
Với tổng trị giá là 7.011 usd, tương đương gần 165 triệu đồng.
Sau khi ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về hành vi vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Lực lượng biên phòng đã tiến hành bàn giao đối tượng cùng toàn bộ tăng vật, phương tiện và hồ sơ vụ án.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang để xử lý theo thẩm quyền.
Còn tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trương Văn Hóa, 48 tuổi.
Trú tại xã Cát Thành, huyện Phù Cát để điều tra và làm rõ về hành vi vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Theo kết quả điều tra từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 12 năm 2022.
Trương Văn Hóa đã thuê hai người lái xe máy khai thác cát tại vị trí bãi cát phía đông và phía tây.
Cột mốc km 31 tỉnh lộ 639 huyện Phú Cát với tổng khối lượng hơn 9.500 mét khối.
Gây thiệt hại tài sản khoảng 1,9 tỷ đồng.
Số cát này được Trương Văn Hóa bán cho nhiều người và thu lợi gần 630 triệu đồng.
Điều đáng nói, Trương Văn Hóa đã nhiều lần bị chính quyền các cấp xử phạt vi phạm hành chính với cùng hành vi trên.
Nhưng vẫn tiếp tục tái phạm.

Quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục xác minh làm rõ vai trò của các đối tượng khác có liên quan.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Xin để tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, hiện nay Bộ Công an đã cung cấp dịch vụ công mức độ 4 đối với việc làm hồ sơ, thủ tục hộ chiếu phổ thông.
Công dân có thể làm hộ chiếu online ngay tại nhà chỉ bằng vài thao tác đơn giản mà không cần mất nhiều thời gian đến cơ quan quản lý xuất nhập cảnh như trước đây.
Tuy nhiên thì có cung ắt có cầu.
Một số đối tượng đã lợi dụng một bộ phận người dân không quen sử dụng công nghệ, chưa thao tác được trên cổng dịch vụ công.
Từ đó tiếp cận mời chào dịch vụ làm hộ chiếu online.
Mà ít người biết rằng việc làm hộ chiếu trực tuyến qua cò mồi thì sẽ dẫn tới là thông tin cá nhân của công dân sẽ bị lộ lọt, đánh cắp hoặc thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Do công việc phải làm hộ chiếu gấp, lại chưa quen với việc làm hồ sơ qua cổng dịch vụ công.
Chị Vư tìm kiếm người làm dịch vụ hộ chiếu trên mạng xã hội.
Dù phải làm với mức giá cao gấp nhiều lần lệ phí theo quy định, chị Vừ vẫn chấp nhận.
Nó có trả lời không? Họ yêu cầu chụp căn cước công dân hai mặt.
Thứ hai là về cái số điện thoại của mình phải đăng ký chính chủ.
Thứ ba là về ảnh thẻ của mình.
Tư là họ có cả yêu cầu về thông tin về vợ hoặc chồng. Và thứ.
Thì họ có yêu cầu về địa chỉ chính xác của mình.
Dù là rất là sợ khi mà lộ thông tin của mình ý.
Tuy nhiên thì mình cũng đang rất là gấp.
Nên là mình cũng đã gửi thông tin cho bên làm hộ chiếu.
Không ít trường hợp như chị Vừ.
Kết quả tìm kiếm trên Google về dịch vụ làm hộ chiếu online.
Chỉ trong vòng 0,45 giây đã có tới gần 32 triệu kết quả.
Thậm chí, các đối tượng còn đặt tên website mập mờ.
Dễ gây nhầm lẫn là website của cơ quan nhà nước như thế này.
Còn trên mạng xã hội cũng không khó để tìm thấy hàng trăm trang về dịch vụ cò làm hộ chiếu.

Trang mạng quảng cáo trên các trang mạng xã hội.
Thì là cũng không tránh khỏi là có những trường hợp bị lừa đảo.
Thực tế chúng tôi thấy rằng là công dân khi mà nộp như vậy.
Thì lại phải cung cấp mã OTP rồi căn cước công dân rồi số định danh.
Thậm chí là điện thoại sim cũng là dịch vụ người ta cung cấp xong rồi là người ta lại giữ lại.

Thực tế hiện nay, nhiều thủ tục hành chính, giao dịch được cung cấp qua cổng.

Công dân bắt buộc phải có tài khoản định danh điện tử và thông tin chính chủ.
Như vậy, nếu người dân cung cấp thông tin cá nhân quan trọng.
hoặc đánh cắp các tài khoản trực tuyến mà công dân đang sử dụng

Zalo, Facebook của cán bộ chiến sĩ công an xuất nhập cảnh. Đấy thì là chúng ta thực hiện các cái hướng dẫn.
Đó rất là dễ dàng, thuận lợi. Hiện nay thì cái việc thực hiện nộp hộ chiếu mức độ 4 là đã toàn trình rồi.
Tức là chúng ta khai và thanh toán rồi đăng ký hộ chiếu sẽ được chuyển trả về tận tay.
Thủ tục làm hộ chiếu qua dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 hiện đã hoàn thiện, thao tác dễ dàng, thuận lợi.
Trong trường hợp người dân còn gặp khó ở bất cứ khâu nào cũng nên tới cơ quan quản lý xuất nhập cảnh để được hỗ trợ.
Không nên tìm đến các đối tượng trung gian để tránh bị lợi dụng.